Ngày hôm nay thời tiết ở cả ba miền sẽ không có quá nhiều thay đổi so với ngày hôm qua. Các tỉnh miền Bắc trời vẫn sẽ.
Ít mây, đêm không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù, ngày nắng. Tuy nhiên đêm và sáng sớm trời vẫn rét, nhiệt độ thấp nhất ban đêm có thể ở mức 16 độ C. Quý vị lưu ý hãy mang theo áo khoác nếu.